Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh về tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Sau 20 năm tái lập, từ một tỉnh nông nghiệp thuần túy, đến nay Bắc Ninh đã cơ bản trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại, với nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đứng trong top cao nhất cả nước.
Tuy nhiên, nhìn vào những tồn tại, Thủ tướng lưu ý Bắc Ninh cần nghiêm túc khắc phục để tạo nền tảng phấn đấu đưa Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương vào năm 2022. Công nghiệp hỗ trợ phát.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã trao bằng công nhận thị xã Từ Sơn đã hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2016 và công nhận huyện Tiên Du đạt chuẩn nông thôn mới năm 2017.